Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa bắt khẩn cấp đối tượng Lê Văn Ngà, sinh năm 1998.
Hộ khẩu tại thị trấn Phú Long, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bắc Bình Thuận về hành vi giết người.
Trước đó Lê Văn Ngà đang sử dụng ma túy thì Nguyễn Văn Lục chú thành phố Phan Thiết đến.
Và có hành vi chửi bới xúc phạm Nga.
Sẵn dao trong người, Nga rút ra đâm Lục hai nhát.
Sau khi được can ngăn, Nga rời khỏi hiện trường.
Còn nạn nhân được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Chỉ sau hơn 5 giờ gây án, lực lượng công an đã bắt được đối tượng Lê Văn Ngà.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà một người quen ở thành phố Phan Thiết.